Bắc nói chung, từng tỉnh nói riêng ngày càng phát triển, xứng đáng với tiềm năng và thế mạnh của khu vực. Tại đêm hội năm nay, Hội Kỷ lục gia Việt Nam đã trao chứng nhận cặp đèn kéo quân lớn nhất Việt Nam cho tỉnh Tuyên Quang. Còn tại Quảng Bình, tối qua, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm và tặng quà cho các em học sinh.
Trong chương trình Vui Trung Thu cùng trẻ em ven biển miền Trung tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã trao 1.000 suất quà và 100 suất học bổng.
Trị giá 1 triệu đồng cho các em học sinh vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Đây là những phần quà hết sức có ý nghĩa nhằm động viên kịp thời cho các em học sinh gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển vừa qua, bước vào năm học mới.
Đại diện Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam, đơn vị tham gia tổ chức cho biết.
Thông qua các hoạt động như chương trình Vui Trung thu cùng trẻ em ven biển miền Trung.
Quỹ mong muốn kêu gọi cộng đồng trong nước và quốc tế tiếp tục chung tay góp sức hướng về miền Trung.
Để cùng với các gia đình và các cấp chính quyền địa phương giúp đỡ các em nhỏ nơi đây.
Thực hiện các quyền cơ bản của trẻ em, mong các em không được bỏ học.
Và trong mọi điều kiện vẫn phải đưa các em đến trường.
Liên quan đến việc khắc phục sự cố môi trường biển gây ra từ đầu tháng 4 năm 2000.
Tỉnh Hà Tĩnh đã họp hội đồng đánh giá thiệt hại cùng các đơn vị liên quan và các huyện.
Kiểm tra chỉ đạo công tác kê khai xác định thiệt hại.
Hiện nay, 7 trên 7 huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh Hà Tĩnh đã thành lập ban chỉ đạo.
Hội đồng đánh giá thiệt hại cấp huyện.
Trên 62 xã, phường, thị trấn đã thành lập tổ xác nhận đối tượng, số lượng thiệt hại.
Đã tiến hành giả soát, xem xét thống nhất, lập danh sách đối tượng thiệt hại ở cấp thôn.
Theo thống kê có hơn 4.600 tàu cá.
Hectare ao hồ nuôi, gần 25.000 mét khối nuôi lồng bè.
Hectare làm muối, trên 33.100 lao động bị ảnh hưởng.
Nhiều xã đang tiếp tục tổng hợp, xác định, xác nhận đối tượng và số lượng thiệt hại.
Qua công tác kiểm tra giả soát các đối tượng bị ảnh hưởng.
Cho thấy ở cấp huyện xã còn lúng túng, gặp nhiều khó khăn trong việc kê khai thẩm định.
Trong quá trình thẩm định kê khai, một số khái niệm quy định tại các mục trong các văn bản hướng dẫn.
Còn có chồng chéo, không cụ thể, bất cập nên cần có sự hướng dẫn cụ thể hoặc bổ sung, điều chỉnh.
Nếu không sẽ gặp khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Quan điểm nhất quán là kê khai, thẩm định tuyệt đối chính xác, đúng đối tượng.
Tránh tình trạng kê sai, đền bù sai đối tượng, sao không thể thu hồi tiền đã chi trả.
Về số lượng thiệt hại, một thì phải có hóa đơn chứng từ.
Hai là lấy ý kiến công khai, dân chủ từ cơ sở, thôn xóm.
Thẩm định xong, quay lại thẩm định lại tại xã và công khai tại cơ sở để tránh sai sót, khiếu nại.
Thưa quý vị và các bạn, xu thế hội nhập kinh tế quốc tế đã mở ra nhiều cơ hội việc làm cho lao động Việt Nam.
Nhưng đồng thời cũng đặt ra rất nhiều thách thức cho các cơ sở đào tạo nguồn nhân lực.
Câu hỏi đặt ra là làm thế nào để người học sau khi đã tốt nghiệp.
Không chỉ có trình độ chuyên môn giỏi mà còn có kỹ năng làm việc tốt, đáp ứng được yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Có một nghịch lý đang tồn tại là dù số lượng sinh viên ra trường có tỷ lệ thất nghiệp cao.
Nhưng các công ty vẫn thiếu người làm.
Bởi lẽ hầu hết các đơn vị đào tạo trong nước hiện nay mới chỉ chú trọng đào tạo về chuyên môn.
Trong khi các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nước ngoài.
Lại rất quan tâm đến kỹ năng làm việc, xử lý tình huống, xây dựng kế hoạch.
Và thực hiện công việc một cách khoa học từ những chi tiết nhỏ nhất.
Tôi cho rằng có nhiều yếu tố để đánh giá về nhân sự, đặc biệt theo cách làm việc của người Nhật Bản.
Chúng tôi rất chú trọng đến phong cách và kỹ năng làm việc.
Chúng tôi đặt ra các tiêu chuẩn như chuẩn 5S, có thể hiểu một cách đơn giản là sàng lọc, sắp xếp, sạch sẽ, săn sóc và sẵn sàng.
Tuy đơn giản vậy thôi, nhưng nếu thực hiện tốt, chắc chắn hiệu suất công việc sẽ được nâng lên.
Chúng tôi cho rằng việc đào tạo nhân sự, đào tạo kỹ năng mềm cho người lao động là rất quan trọng.
Đặc biệt, các doanh nghiệp Nhật Bản ở Việt Nam, chúng tôi đang rất cần những lao động Việt Nam không chỉ giỏi về chuyên môn.
Mà còn có những kỹ năng làm việc chuyên nghiệp.
Nắm bắt được nhược điểm này của người mới tham gia thị trường lao động.
Một số cơ sở đào tạo trong nước đã bắt đầu mạnh dạn kết hợp với các công ty nước ngoài.
Triển khai mô hình đào tạo về kỹ năng làm việc theo tiêu chuẩn các nước phát triển.
Nhằm trang bị cho người học.
Những kỹ năng làm việc hiệu quả nhất.
Mới đây, trường Đại học Thành Đô kết hợp với tập đoàn Modi.
Một trong những tập đoàn sản xuất thiết bị công nghệ hàng đầu Nhật Bản.
Đã triển khai thí điểm mô hình đào tạo kỹ năng theo tiêu chuẩn Nhật Bản tại Việt Nam.
Đào tạo kỹ năng theo tiêu chuẩn Nhật Bản thì chúng tôi có hai phần.
Một là phần về an toàn lao động, hai là quy trình lao động, gọi là mình gọi tắt là 5S.
Và ai cũng nghĩ rằng là chúng tôi đang triển khai cái chương trình này.
Với khoa ô tô.
Nhưng mà khi các bạn học xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây không phải là ô tô.
Mà đây là giáo cụ để các em học tập.
Và theo cái hướng dẫn của các thầy thì các em sẽ hình thành cái kỹ năng lao động.
Cái gọi là mình nói là làm việc theo nhóm thì cũng là hình thành từ đây.
Và kỹ năng giao tiếp cũng hình thành từ đây.
Và trong cái quá trình học thì ông phải tổ chức được công việc.
Các em phải tổ chức được công việc.
Và đã làm theo nhóm thì phải có một leader.
Thì chúng tôi cũng sẽ dần dần đưa những cái chương trình.
Đây là mới chương trình khi hôm nay khai trương là chương trình Basic.
Còn tôi có những cái chương trình nâng cao cho trưởng nhóm và cho những người làm quản lý.
Kết hợp với các tập đoàn, doanh nghiệp, các viện nghiên cứu.
Để đào tạo và chuẩn hóa kỹ năng làm việc cho sinh viên.
Những người mới tham gia vào thị trường lao động.
Có thể coi là một trong những hướng đi mới.
Nhằm nâng cao khả năng cạnh tranh cho lao động Việt Nam trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Nâng cao cái kỹ năng làm việc cũng như là cái tác phong làm việc.
Mà chúng ta học hỏi trực tiếp từ người Nhật Bản.
Và các thầy Nhật Bản sẽ giảng dạy trực tiếp cho chúng ta.
Thì em thấy cái chương trình này rất cần thiết cho với em.
Thì nên em có cơ hội được tham gia và em thấy cảm thấy rất là vui.
Thị trường lao động Việt Nam vẫn đang được đánh giá là tiềm năng.
Nhưng cơ hội sẽ chỉ đến với những người lao động có đầy đủ kiến thức chuyên môn.
Tố chất lẫn kỹ năng làm việc toàn cầu hóa.
Sự thay đổi trong tư duy đào tạo, sự chủ động trang bị cho mình những điều kiện cần và đủ.
Sẽ giúp người lao động Việt Nam thực sự chủ động trước sân chơi hội nhập.
Nhiều cơ hội nhưng cũng lắm khắt khe về luật chơi như hiện nay.
Tiếp nối chương trình.
Nghệ An khó đưa người nghiện đi cai bắt buộc.
Phát hiện một hang động đẹp ở Bắc Cạn.
Thưa quý vị và các bạn, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả làm giảm tệ nạn ma túy.
Trong đó có việc áp dụng biện pháp cai nghiện bắt buộc đối với người nghiện.
Sẽ góp phần bảo đảm trật tự an toàn cho xã hội.
Tuy nhiên, do một số quy định còn thiếu.
Thực tế, dẫn đến việc quản lý cai nghiện thời gian qua ở Nghệ An gặp nhiều khó khăn.
Trung tâm Giáo dục dạy nghề và Giải quyết việc làm Phúc Sơn, huyện Anh Sơn.
Được thiết kế xây dựng đủ điều kiện tiếp nhận khoảng 500 người vào cai nghiện cùng thời điểm.
Tuy nhiên trên thực tế, mỗi năm tại đây số học viên được đưa vào cai nghiện.
Lao động chỉ đạt gần 80 đối tượng.
Vì sao một trung tâm có cơ sở vật chất đầy đủ, quy mô nhưng lại không phát huy hiệu quả?
Nếu tính hiệu quả kinh tế thì rất chi lãng phí.
Cái tiền của nhà nước đầu tư vào xây dựng.
Nhưng mà vì cũng vướng mắc một số cái chỉ tiêu như thế.
Vướng mắc một số quy định của pháp luật như thế thành là chưa được vào.
Nhưng mà đến nay thì học viên ở cái đối tượng nghiện ngoài rất nhiều.
Thì tôi nghĩ rằng là nếu mà đưa vào thì nó giảm tải cái an ninh trật tự phía ngoài.
Thì trung tâm của tôi là có đủ cơ sở vật chất để tiếp nhận.
Theo Nghị định 221 năm 2013 của Chính phủ.
Việc đưa người nghiện đi cai nghiện bắt buộc là do Tòa án Nhân dân cấp huyện quyết định.
Tuy nhiên, quy định này đã nảy sinh nhiều bất cập khi xác định đối tượng người nghiện.
Bởi khi phát hiện người nghiện, địa phương phải tiến hành cai nghiện tại gia đình và cộng đồng.
Nếu tái nghiện, cơ quan chức năng mới lập hồ sơ, có sự vào cuộc của công an.
viện kiểm sát, tòa án nhân dân, từ đó mới xác định đối tượng được đưa đi cai nghiện bắt buộc hay không.
Để là lập một cái hồ sơ đưa một đối tượng cai nghiện bắt buộc.
Theo cái Nghị định 21 thì bắt buộc chúng ta phải lập hồ sơ đúng quy định của pháp luật.
Cái việc chúng ta vận dụng và tức là vượt rào để là thực hiện.
Tức là bỏ qua một số cái khâu, một cái số thủ tục ấy, thì cái này cũng rất là tốt.
Nhưng nếu mà đúng chiếu theo quy định của luật thì cái này là mình là vi phạm.
Các tổ chức chính trị, xã hội, xóm, bản, xã phường trực tiếp quản lý người nghiện.
Thời gian chờ làm thủ tục là 30 ngày cũng là một vướng mắc tại cơ sở.
Trong khi các tổ chức này không có chuyên môn y tế.
Thiếu cơ sở vật chất, cùng với đó là sự chưa vào cuộc của chính quyền cấp xã.
Trong công tác tổ chức cai nghiện tại cộng đồng và lập hồ sơ đề nghị đưa người nghiện đi cai nghiện bắt buộc. Vướng mắc nhất là xác định tình trạng nghiện. Mà bây giờ để xác định tình trạng nghiện mà bây giờ cái số cán bộ là y tế ở cấp xã là người ta chưa được tập huấn cái là về công tác cắt cơn giải độc và cấp chứng chỉ là xác định tình trạng nghiện này, thì bây giờ cái đó không thể là xác định được tình trạng người ta nghiện thì làm sao mà khẳng định được đó là người nghiện, mà người ta chỉ sử dụng, người ta các địa phương đó người ta vận dụng cái tình trạng là sử dụng cái tình trạng là chỉ test để khẳng định là anh có ma túy trong người thôi, để khẳng định là anh nghiện và kết hợp với lời khai của anh là những cái người nghiện đó là người ta bảo là người ta có sử dụng ma túy.
Vì vậy, bên cạnh những quy định bắt buộc, các địa phương cần chú trọng hơn.
Trong việc thực hiện các biện pháp xã hội hóa về công tác cai nghiện.
Phục hồi và quản lý sau cai dựa vào cộng đồng sẽ góp phần bớt đi gánh nặng cho gia đình.
Cộng đồng xã hội, tiến tới xây dựng cuộc sống văn minh hiện đại hơn.
Cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn mới đây đã phát hiện một hang động đẹp ở sâu trong lòng núi đá.
Có tên gọi là Thảm Phầy ở xã Hoàng Trĩ, huyện Ba Bể, nằm trong khu vực vườn quốc gia Ba Bể.
Việc phát hiện hang động được địa chất kiến tạo từ hàng nghìn năm.
Góp phần mở ra cơ hội thu hút khách du lịch đối với vườn quốc gia Ba Bể.
Nằm cách trung tâm.
Xã Hoàng Trĩ khoảng 2 km, đường vào hang Thẩm Phầy phải đi bộ qua những lối mòn của người dân làm nương, làm rẫy.
Theo bà con sinh sống tại khu vực này, người dân phát hiện ra hang động Thảm Phầy đã lâu.
Nhưng gần đây mới thông tin đến các cơ quan chức năng ở tỉnh Bắc Kạn.
Cửa hang Thảm Phầy nằm trên sườn núi, từ xa rất khó phát hiện hang động này.
Cửa hang rộng, ngay từ cửa các phiến đá đã được kiến tạo bởi những hình thù khác nhau.
Vào sâu vòm hang rất lớn, vị trí cao nhất ước chừng 300 mét, nhiều nhũ đá đẹp mắt màu óng ánh, bên dưới có dòng nước chảy.
Theo tiếng Tây, Thảm Phầy có nghĩa là hang lửa.
Thời gian gần đây, một số du khách đi dọc dòng nước khám phá hang động Thảm Phầy.
Người dân địa phương cho biết, những hôm trời mưa to, dòng nước chảy trong hang sẽ dâng cao, chảy xiết.
Bởi vậy khi chưa có những nghiên cứu đánh giá của cơ quan chuyên môn.
Người vào khám phá trải nghiệm hang Thảm Phầy cần đặc biệt cẩn trọng bởi những nguy hiểm mà dòng nước có thể gây ra.
Sau khi phát hiện hang động Thảm Phầy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã giao Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bắc Kạn.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng khảo sát địa chất, địa mạo, đánh giá tiềm năng du lịch của hang động Thảm Phầy.
Để có cơ sở khai thác, phát triển du lịch khám phá vườn quốc gia Ba Bể.
Lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc năm hai nghìn.
Sẽ chính thức khai hội vào ngày 16 tháng 9 tới đây tại chùa Côn Sơn, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đây là lễ hội truyền thống được tỉnh Hải Dương tổ chức hàng năm khi tiết trời sang thu.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho lễ hội đã cơ bản hoàn tất.
Lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 716 năm ngày mất của anh hùng dân tộc Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Tưởng niệm 574 năm ngày mất của anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi và tôn vinh công đức to lớn của thiền phái Phật giáo Trúc Lâm.
Trong sự nghiệp thống nhất tôn giáo, bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay công tác chuẩn bị lễ hội được ban tổ chức kiện toàn sớm hơn mọi năm.
Công tác chuẩn bị khánh tiết đã hoàn tất.
Chúng tôi đã phối hợp với tiểu ban an ninh trật tự và công an thị xã Chí Linh.
Cũng như là lực lượng an ninh của ba xã phường địa phương là phường Cộng Hòa, xã Hưng Đạo và xã Lê Lợi.
Đã triển khai lực lượng tổ chức nhắc nhở bà con hàng quán.
Thực hiện cái nội quy cam kết về kinh doanh dịch vụ cũng như là bến bãi sắp xếp hệ thống xe ôm.
Cũng như là cái công tác đảm bảo về vệ sinh an toàn phòng chống cháy nổ.
Và kết hợp với công an tỉnh Hải Dương chức kiểm tra công tác phòng chống cháy nổ của toàn bộ khu di tích.
Để lễ hội diễn ra an toàn thuận lợi, ban tổ chức đã thực hiện việc đảm bảo môi trường an ninh.
Tu sửa đường xá vào đền, phân luồng giao thông tránh ách tắc.
Bố trí bến đỗ xe hợp lý, quy hoạch hàng quán, dẹp bỏ hàng quán dọc đường đi bộ vào đền.
Các chủ bán hàng quán đều phải ký cam kết không mời chào và ép khách, đảm bảo việc kinh doanh đúng quy định.
Hôm nay thì xã với lại ban quản lý di tích là tổ chức về cái lễ hội này cho nhân dân này rất là sớm.
Thế nên là công tác chuẩn bị rất là tốt, tất cả mọi việc đều là chu đáo.
Trước và trong những ngày diễn ra lễ hội, các đoàn kiểm tra liên ngành liên tục kiểm tra và chấn chỉnh kịp thời.
Những sai phạm có thể xảy ra.
Mặc dù lễ hội chính chưa bắt đầu nhưng du khách đã đến lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc rất đông.
Và rất hài lòng với việc tổ chức ở đây.
Lần thứ ba tôi đến với Côn Sơn thì về cảnh quan môi trường ở đây thì đẹp lên rất nhiều.
Môi trường thì vệ sinh rất là tốt, cái tiếp đón của ban tổ chức lễ hội cũng như là của nhà đền rất là tốt.
Ban quản lý khu di tích Côn Sơn Kiếp Bạc tổ chức hướng dẫn viên và thuyết minh miễn phí.
Cho các đoàn khách tham quan khu di tích, danh thắng trong dịp lễ hội.
Chính quyền địa phương tăng cường các hoạt động bảo đảm an ninh trật tự.
Gìn giữ vệ sinh môi trường, bảo đảm lễ hội diễn ra vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Góp phần quảng bá hình ảnh đất và người xứ Đông cũng như du lịch Hải Dương.
Đến với du khách thập phương và bạn bè quốc tế.
Trong phần tin quốc tế, hơn 200 người thương vong trong trận động đất ở Tanzania.
Syri chấp nhận thỏa thuận ngừng bắn do Nga và Mỹ làm trung gian.
Đã có ít nhất 11 người thiệt mạng và hơn 200 người khác bị thương.
Sau trận động đất mạnh 5,7 độ Richter xảy ra hôm qua tại phía tây bắc của Tanzania.
Cảnh sát Tanzania cho biết trận động đất xảy ra lúc 9 giờ.
trận động đất xảy ra lúc chín h ba mươi phút sáng ngày mười tháng chín theo giờ địa phương
Đã làm rung chuyển các vùng Kagera và Mwanza ở dọc bờ tây của hồ Victoria.
Chính quyền vùng Kagera cũng cho biết hàng trăm ngôi nhà và nhiều tài sản của người dân.
Đã bị phá hủy sau trận động đất này.
Theo Hội đồng vùng Kagera, thiệt hại do động đất gây ra rất lớn.
Và các bệnh viện khu vực này đang trong tình trạng thiếu thuốc men.
Để cấp cứu và điều trị người dân bị thương.
Các nguồn tin trước đó cho biết hai nước láng giềng Rwanda và Uganda.
Cũng cảm nhận được rung chấn từ trận động đất này.
Chính quyền Syri vừa thông qua thỏa thuận ngừng bắn do Nga và Mỹ làm trung gian.
Và cơ chế chấm dứt các hành động thù địch sẽ bắt đầu tại Aleppo vì lý do nhân đạo.
Ngay sau khi kế hoạch ngừng bắn mới ở Syri được công bố.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria, ông Stefan de Mistura cho biết.
Liên Hợp Quốc sẽ dùng mọi nỗ lực để đưa hàng viện trợ nhân đạo tới Syri.
Đồng thời hy vọng thỏa thuận trên sẽ tạo bàn đạp cho việc giải quyết cuộc xung đột tại đây.
Trước đó, sau cuộc đàm phán kéo dài gần 13 giờ.
Tại Geneva, Thụy Sĩ, giữa Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Mỹ John Kerry.
Nga và Mỹ đã đạt được thỏa thuận về một kế hoạch ngừng bắn mới tại Syri.
Từ đó mở đường cho tiến trình hòa bình tại quốc gia Trung Đông này.
Nếu lệnh ngừng bắn mới được giữ vững trong một tuần.
Thì Moscow và Washington có thể sẽ tiến hành không kích chung tại Syria nhằm tiêu diệt IS.
Chính phủ Nhật Bản vừa tăng cường những thủ tục để chuyển thông tin về các vụ phóng tên lửa đạn đạo.
Của Triều Tiên cho các tàu và máy bay chiến đấu.
Trong những vùng biển gần Nhật Bản.
Các tàu hải quân và máy bay chiến đấu gần những điểm tên lửa đã rơi quanh vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản.
Giờ đây sẽ lập tức được cảnh báo qua máy chuyển phát vô tuyến ngay khi một vụ phóng được phát hiện.
Thông tin như vậy trước đây được chuyển chỉ sau khi chính phủ phân tích và thảo luận.
Triều Tiên đã phóng thử một quả tên lửa rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế ngoài khơi tỉnh Akita.
Ở miền Bắc Nhật Bản hôm 3 tháng 8 và ba quả tên lửa khác rơi ở ngoài khơi bờ biển của đảo Okushiri.
Gần đảo chính cực bắc Hokkaido của Nhật Bản ngày 5 tháng 9.
Các vụ phóng này được tiến hành mà không có thông báo trước.
Các cuộc không kích diễn ra trong ngày 10 tháng 9 của quân đội Afghanistan đã tiêu diệt 13 phiến quân.
Trung thành với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo tuyên bố của sư đoàn Silap 201 đóng quân tại tỉnh Nangarhar.
Miền đông Afghanistan, các cuộc không kích được tiến hành nhằm chống lại những phần tử IS.
Ở huyện Achin và Debala của tỉnh Nangarhar.
Thành phố Jalalabad, thủ phủ của tỉnh Nangarhar, nằm cách thủ đô Kabul 120 km về phía đông.
Là nơi diễn ra các cuộc giao tranh dữ dội giữa lực lượng an ninh quốc gia Afghanistan.
Và các tay súng IS trong vài tháng qua.
Bạo lực đã leo thang kể từ khi các lực lượng nước ngoài dần rút khỏi Afghanistan trong 2 năm qua.
Trong khi lực lượng an ninh quốc gia Afghanistan chưa đủ năng lực đối phó với các cuộc tấn công.
Của các tay súng chống chính phủ.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Italy vừa thông báo, sau 18 chiến dịch cứu hộ riêng rẽ.
Được thực hiện trong ngày 10 tháng 9 thì đã cứu được 2.300 người di cư.
Đang lênh đênh trên 17 chiếc thuyền cao su và một tàu nhỏ ở giữa biển Địa Trung Hải.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Italy cho biết những người di cư đã được đưa vào bờ an toàn.
Song chưa cung cấp chi tiết những con thuyền di cư đến từ đâu.
Tham gia hoạt động cứu hộ cùng lực lượng bảo vệ bờ biển Italy lần này.
Có một tàu Tây Ban Nha thuộc lực lượng hải quân Liên minh châu Âu EU.
Một tàu hải quân Ireland và nhiều tàu thuyền của bốn tổ chức phi chính phủ hoạt động trên biển Địa Trung Hải.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, kể từ khi tuyến đường di cư từ Thổ Nhĩ Kỳ tới Hy Lạp bị chặn.
Italy trở thành tâm điểm của cuộc khủng hoảng di cư tồi tệ nhất ở châu Âu kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Với khoảng 115.000 người di cư đã đổ tới đây hồi cuối tháng 8.
Bộ Y tế và Cơ quan Môi trường Quốc gia Singapore vừa xác nhận đã phát hiện thêm 14 trường hợp lây nhiễm virus Zika mới.
Nâng tổng số ca nhiễm tại nước này lên 318 trường hợp.
Trong khi đó, nhà chức trách Thái Lan cũng cho biết tại thủ đô Bangkok đã phát hiện 21 ca nhiễm virus Zika.
Bộ Y tế Singapore cho biết trong số các trường hợp nhiễm mới,
Trường hợp có liên quan đến các ổ dịch cũ.
Hiện Cơ quan Môi trường Quốc gia Singapore đang tiếp tục chiến dịch kiểm soát trung gian truyền bệnh.
Và tăng cường nỗ lực kiểm soát tại các khu vực nhiễm bệnh.
Tính đến ngày 9 tháng 9, tổng cộng 194 ổ sinh sản muỗi đã được phát hiện và tiêu diệt.
Hai cơ quan của Singapore cũng hối thúc người dân tham gia vào nỗ lực chung trong phòng chống virus Zika.
Thông qua 5 bước diệt muỗi, loại bỏ ao tù, nước đọng và không xả rác.
Trong khi đó, tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Cũng phát hiện 21 ca nhiễm virus Zika.
Trong số những người bị nhiễm virus, có một phụ nữ từng mang thai, có chồng vừa từ Singapore trở về.
Người phụ nữ này sau đó đã sinh con và tình trạng sức khỏe của hai mẹ con đều ổn định, không có gì bất thường.
Hiện một lệnh giám sát y tế đã được áp đặt trong vòng 30 ngày quanh khu vực có người nhiễm bệnh.
Và những người này cũng được khuyến cáo không ra khỏi nhà trong vòng 30 ngày.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình.

chúng tôi thân thân xin cảm ơn mọi người đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh ấn độ để đón nghe những rõ ràng mới nhất

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh ấn độ để đón nghe những rõ ràng mới nhất